Đã có hơn 1.500 mẫu xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2 tại Quảng Nam và 128 mẫu xét nghiệm âm tính.
Thông qua hình thức test PCR tại Quảng Bình. Ngoài ra là thông tin về các hoạt động đầy tính nhân văn.
Hỗ trợ người dân khó khăn trong thời điểm dịch bệnh hiện nay. Tất cả sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Sau khi đưa vào vận hành chính thức từ ngày 2 tháng 4, đến nay hệ thống máy xét nghiệm chẩn đoán virus SARS-CoV-2.
Bằng phương pháp PCR, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Nam đã xét nghiệm được hơn 1.500 mẫu.
Tất cả đều cho kết quả âm tính. Với năng lực hiện có, mỗi ngày Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Quảng Nam.
Có thể xét nghiệm 200 mẫu bệnh phẩm.
Từ ngày 11 tháng 4, hệ thống máy xét nghiệm SARS-CoV-2 của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Bình.
Tiến hành chạy thử, kết quả xét nghiệm từ hệ thống này cũng được chuyển đến Viện Pasteur Nha Trang xét nghiệm để đối chiếu.
Kết quả đã có 128 mẫu xét nghiệm gửi đến Viện Pasteur Nha Trang, Phúc Tra đều có kết quả trùng khớp.
Việc đưa vào sử dụng hệ thống xét nghiệm real time RT-PCR sẽ giúp Quảng Bình chủ động hơn trong theo dõi.
Giám sát sức khỏe của các trường hợp cách ly y tế.
Với tổng lượng gạo 20 tấn, có ít nhất hơn 1.000 hộ nghèo của huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Được nhận gạo từ các nhà hảo tâm chia sẻ, những ngày tới đây, ATM gạo sẽ tiếp tục được di chuyển.
Đến hai huyện miền núi Sông Hinh, Sơn Hòa và các vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Các nhà hảo tâm mong muốn ATM gạo liên tục được duy trì cho đến khi chấm dứt dịch bệnh COVID-19.
Khoảng 10 tấn gạo sẽ được cây ATM gạo phát miễn phí cho người dân thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Đến hết ngày 30 tháng 4, trong ngày 16 tháng 4, siêu thị không đồng chính thức được khai trương.
Tại số nhà 734 Lê Thanh Nghị, mỗi người dân sẽ được mua tối đa 5 sản phẩm, tổng giá trị không quá 100.000 đồng.
Và hoàn toàn miễn phí. Mỗi người dân được mua tối đa 2 lần một tháng.
Đây là những nghĩa cử cao đẹp, đầy nhân văn và cần được nhân rộng trong công cuộc toàn quốc phòng chống dịch COVID-19.